Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Hiệp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng về hành vi nhận hối lộ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang điều tra vụ án đưa hối lộ.
Nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng.
Và một số địa phương liên quan. Vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống.
Tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo. Mở rộng điều tra vụ án xác định ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã có hành vi nhận hối lộ liên quan đến dự án khu đô thị thương mại du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh, tỉnh Lâm Đồng.
Hành vi của ông Trần Văn Hiệp phạm vào tội nhận hối lộ.
Ngày 2 tháng 1 năm 2024, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Hiệp về tội danh nêu trên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định lệnh nêu trên theo quy định của pháp luật.
Hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, rà soát kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng, đảm bảo thu hồi triệt để cho nhà nước.